Tại Hà Nội, Hội Khuyến học Việt Nam phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức hội thảo.
Trường đại học với việc xây dựng mô hình công dân học tập tiếp cận cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam dự hội thảo.
Các đại biểu đã thảo luận về các tiêu chí cần có của công dân học tập đáp ứng yêu cầu của nền kinh tế số.
Và tìm ra các giải pháp để đổi mới nội dung, phương pháp đào tạo.
Phó Thủ tướng chỉ rõ thực tế hiện nay, giáo dục thường xuyên chưa được chú trọng phát triển và yêu cầu.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cần nhanh chóng xây dựng đề án thí điểm, chủ trì, phối hợp với Hội Khuyến học Việt Nam.
Hiệp hội các trường đại học và cao đẳng và một số trường tiến hành tự thí điểm đổi mới giáo dục thường xuyên.
Giống như tự thí điểm tự chủ đại học, tiến tới đổi mới quan điểm giáo dục thường xuyên là trình độ thấp, chất lượng kém.